Sau thời gian triển khai thí điểm dự án đưa bác sĩ trẻ tình nguyện về công tác tại miền núi, vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo, vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn, đến nay đã có 14 bác sĩ trẻ nhận công tác tại các cơ sở y tế địa phương.
Hiện nay, việc tiếp cận và thụ hưởng dịch vụ y tế của người dân ở khu vực miền núi, vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo, vùng kinh tế xã hội khó khăn còn hạn chế, thấp hơn nhiều mức trung bình của cả nước do hệ thống y tế công lập tại các vùng này còn thiếu thốn về cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế và nhất là nguồn nhân lực y tế trình độ cao.
Dự án 585 thu hút các bác sĩ trẻ mới ra trường về công tác tại tuyến huyện của một số địa phương khó khăn, góp phần ổn định nguồn nhân lực có trình độ chuyên môn, phục vụ công tác chăm sóc.
Bảo vệ và nâng cao sức khỏe nhân dân, tiến tới mục tiêu mọi người dân đều được bình đẳng trong việc thụ hưởng dịch vụ y tế thuận tiện và có chất lượng. Bác sĩ trẻ Nguyễn Văn Hiếu là một trong 7 bác sĩ của đợt ra quân đầu tiên theo dự án 585. Đến nay, sau gần một năm công tác, bác sĩ Hiếu đã có những đóng góp không nhỏ đối với công tác khám chữa bệnh cho nhân dân vùng huyện nghèo Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.